Đại sứ Hoa Kỳ tại Việt Nam Daniel Kritenbrink lần đầu tiên đón năm mới tại Việt Nam.
Ông đã có một trải nghiệm hết sức thú vị khi được tham gia gói bánh chưng.
Và tìm hiểu sâu sắc hơn về ngày Tết cổ truyền của Việt Nam.
Mỗi năm, cứ dịp Tết đến xuân về, người người nhà nhà đều nô nức sắm cho mình những cành đào thật đẹp.
Gói một nồi bánh chưng, chờ đợi giao thừa để gửi cho nhau những lời chúc mừng nồng nhiệt nhất.
Mong một mùa xuân an vui lại về.
Hòa trong không khí rộn ràng đó, những vị khách của Việt Nam, những vị đại sứ.
Đại diện cho các quốc gia khác nhau trên đất Việt Nam cũng vui mừng chào đón cái Tết cổ truyền của người Việt.
Theo cách riêng của mình.
Đại sứ Mỹ Daniel Kritenbrink mới nhận nhiệm vụ tại Việt Nam chỉ vài tháng trước Tết.
Nhưng ông đã kịp tìm hiểu và chọn cho mình một cách rất riêng để đón Tết Việt.
Ông học gói bánh chưng.
Với ngài đại sứ, cái Tết đầu tiên ở Việt Nam cũng sẽ là dịp để ông được ở bên gia đình.
Và gặp lại những người bạn cũ.
Đây là cái Tết đầu tiên của tôi ở Việt Nam.
Tôi rất hân hạnh được ở đây đúng vào dịp này để đón Tết cùng những người bạn Việt Nam.
Nói về năm cũ và những dự định trong tương lai.
Chọn cách học gói bánh chưng nhân cái Tết đầu tiên trong nhiệm kỳ của mình.
Ông đã hiểu hơn rất nhiều cái Tết truyền thống của người Việt.
Khi tôi hỏi những người bạn của mình cái gì đặc trưng nhất cho dịp Tết cổ truyền của các bạn.
Họ nói rằng đó chính là bánh chưng.
Phải nói thật với các bạn rằng đấy là việc khó nhất mà tôi từng làm.
Vô cùng phức tạp.
Tôi thực sự ấn tượng với cách chuẩn bị và thời gian để làm ra món bánh chưng đó.
Nhập gia tùy tục.
Mỗi vị đại sứ, mỗi chuyên gia nước ngoài khi đến Việt Nam đều biết rằng.
Đối với người Việt khi Tết đến xuân về.
Mọi người đều dành cho nhau những lời chúc Tết may mắn đầu xuân.
Trong ngày cuối cùng của năm này.
Chúc cho tất cả chúng ta một cái Tết nhiều sức khỏe.
Một năm mới thành công và hạnh phúc.
s novym godem chúc mừng năm mới
Xin xuân快乐, chúc mừng năm mới.